Ra khỏi quy hoạch trên địa bàn thành phố để xây nhà ga hàng hóa, nhà chứa máy bay và một phần cây xanh, hồ điều tiết. Theo quy hoạch cảng hàng không Tân Sơn Nhất, phần đất sân golf hiện nay được chỉ đạo ưu tiên triển khai đầu tư ngay hồ chứa nước và trạm bơm cưỡng bức.
Sở này cũng đề xuất cơ quan chức năng bổ sung quy hoạch sân golf Cần Giờ với diện tích hơn 146 hecta và quy hoạch sân golf ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu được chấp thuận, sân golf Cần Giờ sẽ được đặt tại khu đô thị du lịch biển Cần Giờ thuộc xã Long Hòa và thị trấn Cần Thạnh.
Trong 10 tháng qua, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã thu hồi và xử lý hơn 5.500 tỷ đồng.
Trong đó, thu bằng biện pháp quản lý nợ là 3.225 tỷ đồng, thu bằng biện pháp cưỡng chế nợ thuế là 2.335 tỷ đồng.
Và số tiền thuế nợ trên 90 ngày có khả năng thu tại đơn vị là trên 9.500 tỷ đồng, tăng 25,34% so với thời điểm 31 tháng 12.
Trong đó các khoản nợ liên quan đến đất là 1.826 tỷ đồng, tăng so với thời điểm 31 tháng 12 2017 là 663 tỷ đồng, tương đương tăng hơn 57.
Ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện cần tăng cường.
Phối hợp với cơ quan thuế xử lý, đôn đốc nợ động thuế đối với các doanh nghiệp và hộ kinh doanh.
Đặc biệt là các khu vực chợ tập trung đông hộ kinh doanh, xử lý dứt điểm các doanh nghiệp còn nợ tiền thuê đất.
Tiền sử dụng đất, đề xuất phương án thu hồi nợ động đối với các dự án không thực hiện nghĩa vụ nộp thuế.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm thông báo sẽ tạm ngưng tất cả các công trình đào đường trên địa bàn thành phố.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông và vệ sinh môi trường để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trên địa bàn thành phố.
trong dịp tích dương lịch hai nghìn mười chín
Tạm ngừng thi công tất cả các công trình đào đường để lắp đặt các công trình hạ tầng kỹ thuật trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian từ ngày 31 tháng 12 2018 đến hết ngày 1 tháng 1 2019.
Các chủ đầu tư của các công trình kỹ thuật có trách nhiệm đôn đốc các tổ chức, cá nhân có liên quan đẩy nhanh tiến độ thi công đào đường.
Khẩn trương tái lập toàn bộ các đoạn đường đã thi công xong, thu gọn rào chắn thi công trước ngày 31 tháng 12.
Dự kiến dịp Tết Nguyên đán 2019, thị trường hàng hóa thành phố sẽ tiêu thụ khoảng từ 600.000 đến 700.000 chậu mai.
Đến 300.000 chậu bonsai, 135 triệu cành các loài hoa cúc, hồng, cát tường, ly, cảm chướng, v v.
Bốn chợ chuyên kinh doanh hoa lớn như chợ Hồ Thị Kỷ, chợ Đầm Sen và hai chợ đầu mối Bình Điền, Thủ Đức.
Sẽ cung ứng khoảng 80% thị phần hoa cát cành.
Để cân đối cung cầu, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Công Thương Đồng Tháp, Lâm Đồng.
Tổ chức các hoạt động kết nối, tiếp xúc giữa thương nhân các chợ hoa và người nuôi trồng tại Lâm Đồng, Đồng Tháp.
Để thông tin về nhu cầu thị trường thành phố và khả năng cung ứng của các địa phương cho thị trường.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Nếu quý vị và các bạn có một chiếc xe hơi.
Mà thời gian sử dụng chỉ vài ngày trong tháng.
Quý vị và các bạn có thể hợp tác cùng các công ty cho thuê để cùng chia sẻ lợi nhuận.
Đó chính là một ví dụ về kinh tế chia sẻ.
Bên cạnh đó, sự phát triển của công nghệ thông tin còn giúp hình thành nên mô hình kinh tế chia sẻ số.
Một điều kiện lý tưởng để tiết kiệm nguồn lực xã hội, tiết kiệm chi phí sản xuất cũng như vận hành.
Ví dụ, một công ty công nghệ xây dựng một công nghệ nền tảng platform về giao thông vận tải.
Thì các hãng taxi sẽ không cần phải đầu tư viết các ứng dụng kết nối khách hàng.
Và các hãng vận tải sẽ dễ dàng kết nối với bên hậu cần kho bãi, cũng như có được phương án vận trù tối ưu.
Thực tế cho thấy ở thành phố Hồ Chí Minh, nền kinh tế sản xuất hàng hóa phát triển càng cao.
Thì yêu cầu tối ưu hóa nguồn lực xã hội, tiết kiệm chi phí sản xuất, chi phí quản lý vận hành v.v. càng đòi hỏi cấp thiết.
Mô hình kinh tế chia sẻ xuất hiện trên thế giới cũng như ở nước ta là một câu trả lời cho đòi hỏi từ thực tế khách quan đó.
Sự tham gia của các doanh nghiệp vào mô hình kinh tế chia sẻ sẽ đảm bảo cho sự phát triển bền vững.
Tăng sức cạnh tranh và rút ngắn thời gian nắm bắt cơ hội.
Trong nền sản xuất kinh doanh của thành phố, vấn đề quan trọng của kinh tế chia sẻ nằm ở chỗ.
Làm sao các doanh nghiệp Việt phải nắm quyền chủ động và làm chủ được trong cuộc cạnh tranh mạnh mẽ đó?
Góp phần vào việc giữ tính độc lập cho sự phát triển.
họ chỉ tập trung vào những điểm gì đó thấy mạnh lợi thế của họ
Công nghệ thông tin giúp cho những công ty tăng tốc phát triển rất là nhanh. Họ chỉ tập trung vào những cái điểm gì đó thế mạnh, lợi thế của họ. Ví dụ như là công nghệ thông tin giúp họ tập trung vào vấn đề về kinh doanh.
Tối ưu hóa nguồn lực xã hội và tiếp cận được khách hàng nhanh nhất.
Thì nhờ như vậy họ sẽ tận dụng cái điểm mạnh đó.
Kết nối những cái đơn vị khác làm cái gọi là hậu cần.
Phụ trợ cho họ để đạt được cái mục tiêu phát triển chiếm lĩnh thị trường một cách nhanh nhất.
Trong lĩnh vực vận chuyển hành khách, khi các hãng taxi công nghệ tràn vào thành phố.
Nhiều chủ cho thuê xe lúng túng vì doanh số sụt giảm.
Trong bối cảnh đó, mô hình cho thuê xe tự lái ra đời, cuốn hút các chủ xe.
Cũng như những người có xe mà hiệu suất sử dụng xe trong tháng không cao.
Và doanh nghiệp mình cũng tham gia khai thác và chia sẻ lợi nhuận.
Với mô hình kinh doanh như vậy, xe của các đối tác thường xuyên được chăm sóc về kỹ thuật và vệ sinh.
Họ cũng tiết kiệm được tiền thuê bãi đổ xe và được hưởng 80% tiền phí khách thuê xe trả.
Với khách thuê xe, họ cũng không cần phải bỏ tiền mua mà vẫn có xe để sử dụng khi có nhu cầu.
Như thế, về vĩ mô, một nguồn lực xã hội lớn được tiết kiệm và góp phần giảm sự quá tải trong giao thông.

Một bên là có nhu cầu sử dụng xe nhiều hơn.
Tuy nhiên một bên thì những cái vướng mắc về hạ tầng, về chính sách thuế.
Lại khiến cho cái việc sở hữu xe trở nên khó khăn hơn.
Nếu chúng tôi phát triển mô hình này thì cái cơ hội nó nằm ở chỗ là.
Bà con, anh em, những cái người bạn đồng hành của chúng tôi, những khách hàng của chúng tôi.
Họ không cần thiết phải quá đau đầu về cái chuyện sở hữu xe hơi.
Nhưng họ vẫn có thể sử dụng xe hơi trong các cái công việc hàng ngày.
Chúng tôi hoạt động dựa trên cái mô hình của kinh tế chia sẻ.
Một người là chủ xe, họ chỉ có nhu cầu sử dụng tầm 3 đến 8 ngày cho một tháng.
Và những cái thời gian còn lại, chiếc xe đó sẽ hoàn toàn là trống và nằm bãi hoặc là nằm bất kỳ vị trí nào.
Chúng tôi cùng chủ xe hợp tác để khai thác.
Mang đến chiếc xe đó cho những khách hàng họ có nhu cầu sử dụng.
Ông Bùi Quang Thắng là một đối tác đã góp 5 chiếc xe vào mô hình cho thuê xe tự lái.
Và ông hoàn toàn an tâm với mô hình kinh doanh chia sẻ này.
Xe của ông được chăm sóc kỹ càng về kỹ thuật, vệ sinh.
Cũng như giảm các rủi ro về mất trộm hay tai nạn.
Do công ty kinh doanh cho thuê xe tự lái có mạng lưới quản lý các khách hàng.
Và xử lý các sự cố chuyên nghiệp.
Giữa ông và công ty có những ràng buộc về pháp lý chặt chẽ.
Xưa nay thì tôi có 5 chiếc.
Lúc ban đầu thì thấy những cái dịch vụ là Uber, Grab là mang được.
Cho nên là mình cũng đầu tư vô làm.
Nhưng mà sau một vài tháng làm thì mình cảm thấy là cái hiệu quả nó.
Cái năng suất nó không tốt thì tôi mới đem xe về là cho thuê tự lái.
Rồi từ khi mà cái công ty Vivo này cho thuê ô tô tự lái này ra đời.
Thì tôi cảm thấy là tôi cần có những cái đối tác như thế.
Về cái lợi nhuận nó không bằng lúc trước làm riêng lẻ.
Nhưng mà cái tính an toàn là rất là cao.
Xe sau khi dọn vệ sinh, khử mùi và kiểm tra kỹ thuật kỹ lưỡng.
Mới được các nhân viên bàn giao cho khách thuê.
Kèm theo biên bản giao nhận về hiện trạng xe.
Việc đó khiến khách thuê xe an tâm, bớt những e ngại.
Bởi thuê và sử dụng chiếc xe là.
Phải chịu nhiều trách nhiệm về một tài sản có giá trị lớn.
Thêm nữa, việc cho khách thử xe trước.
Và trao đổi về các chi tiết kỹ thuật khác.
Cũng giúp người thuê xe dễ dàng làm chủ chiếc xe, tránh những tai nạn.
Mình đến đây thì mình muốn thấy chất lượng dịch vụ ở đây rất là tốt.
Mình muốn thuê xe ở đây để thử rất nhiều được loại xe.
Để mình có thể chọn lựa mẫu xe để mình mua cho gia đình mình.
Bên tôi và thuê xe có những ràng buộc pháp lý như là.
Giấy tờ xe, hợp đồng thuê xe.
Có những vết trầy xước hay không.
Bánh xe này nọ, động cơ thì sao, có ok hay không.
Thì mình thấy ở đây chất lượng rất là ok.
Mô hình cho thuê xe tự lái và chia sẻ lợi nhuận.
Với các đối tác không phải là mới ở nước ngoài.
Nhưng lại là mới ở Việt Nam.
Mô hình này giúp giảm chi phí trong đầu tư xã hội cho phương tiện.
Góp phần giảm sự gia tăng phương tiện giao thông cá nhân.
Giảm sức ép lên hệ thống đường xá.
Vốn còn yếu ở thành phố.
Nhưng vì là mới.
Nên hiện nay, mô hình này cũng gặp phải nhiều khó khăn vướng mắc.
Khó khăn chủ yếu là.
Chưa có hệ thống định danh cá nhân.
Được số hóa và chia sẻ rõ ràng.
Còn vướng mắc thì chủ yếu là vướng mắc về chính sách thuế.
Với một cái dịch vụ hoạt động dựa trên nền kinh tế chia sẻ.
Vivu cũng rất muốn kết hợp với những cái công ty về công nghệ.
Những cái đơn vị có thể cùng nhau chia sẻ cách thức hoạt động.
Để tối ưu hóa cái nguồn xe đang nhàn rỗi trong người sử dụng.
Bởi vì với một người mua xe và sử dụng.
Chỉ tầm khoảng 5 đến 8.
Ngày xe một ngày, một tháng.
Thì lượng xe đang nằm không rất là nhiều.
Trong cái chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh thôi.
chúng ta chỉ riêng thành phố hồ chí minh thôi
Lượng xe đang nằm không rất là nhiều.
Và hiện tại cơ sở hạ tầng bao gồm là đường xá.
Và những nơi bến bãi đậu xe chúng ta đang rất là khó khăn.
Cho nên việc này sẽ có thể giảm tải được.
Cho hệ thống cơ sở giao thông và cơ sở hạ tầng.
Cho cả thành phố Hồ Chí Minh, những cái đô thị lớn.
Chúng ta hay gọi cái cụm từ là nền kinh tế chia sẻ.
Bản chất là sử dụng tối ưu hơn những cái tài sản xã hội.
Đã được định hình.
Thay vì nỗ lực tiêu thụ tài nguyên để sản xuất ra tài sản mới.
Thì cái việc phát triển cái nền kinh tế chia sẻ trong tương lai.
Sẽ rất là phát triển.
Tuy nhiên, như đã nói lúc nãy.
Vẫn có những cái rủi ro, những cái bất cập.
Vì chính xác thì những cái ngành như chúng tôi.
Khi mà báo cáo thuế hoặc là làm các cái thủ tục.
liên quan tới cơ quan quản lý nhà nước cũng rất khó khăn
Tại vì các cái mô hình này mới.
Cho nên nó vượt ngoài các cái khuôn khổ pháp lý hiện tại.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Trong lĩnh vực vận tải và vận chuyển hành khách.
Các doanh nghiệp công nghệ đang nỗ lực xây dựng.
Những công nghệ nền tảng platform.
Để các doanh nghiệp Việt cùng lĩnh vực.
Làm chủ cuộc cạnh tranh trên thị trường trong nước.
Và chính sự tham gia của các doanh nghiệp công nghệ như thế.
Trong lĩnh vực vận tải.
Cũng như nhiều lĩnh vực khác của nền kinh tế.
Sẽ đặt nền móng cho sự ra đời.
Của một nền kinh tế chia sẻ số.
Rút kinh nghiệm từ cuộc đổ bộ.
Của các hãng taxi công nghệ nước ngoài.
Vào thị trường trong nước.
Cuộc tìm kiếm và xây dựng công nghệ nền.
Của giới công nghệ thông tin thành phố.
Sẽ giúp hình thành nên một nền vận tải thông minh.
Trong tương lai.
Về mảng vận chuyển thông minh.
Chúng ta cũng thấy là trong thời gian vừa qua.
Những doanh nghiệp công nghệ thế giới.
Đã vào Việt Nam rất là nhiều.
Trong đó có những doanh nghiệp về vận tải.
Và những doanh nghiệp vận tải.
Và đặc biệt là taxi truyền thống.
Chúng ta gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc cạnh tranh.
Và chúng tôi cũng thấy rằng.
Những doanh nghiệp taxi.
Vận tải của chúng ta rất là nhiều.
Rất là nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và bản thân những doanh nghiệp nhỏ vừa.
Không phải doanh nghiệp nào.
Cũng có thể tự xây dựng lên.
Một cái ứng dụng công nghệ để sử dụng cho mình.
Bởi chi phí của nó rất là lớn.
Cộng với cái nhân sự để vận hành.
Cũng không nhỏ.
Chính vì thế mà các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Trong thời gian vừa qua.
Họ cũng đã tiếp cận công nghệ thế giới.
Rất là nhanh, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đầu tiên phải nói rằng là những doanh nghiệp mà.
Mà tận dụng những cái nguồn lực của xã hội sẵn có.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Nó giống như là một cái khái niệm.
Mượn gió bẻ măng.
Họ biết cách mượn gió ở đâu.
Và họ tận dụng cái gì đó là sẵn có của họ.
Thì những doanh nghiệp này đó.
Họ vẫn là sử dụng được tốc độ.
Và sự tăng tốc.
Của công nghệ thông tin.
Để có thể chiếm lĩnh thị trường.
Thì chính cái điều này đó là phải nói là thế mạnh của họ.
Tuy nhiên thì những doanh nghiệp.
Như vậy thì rất là dễ bắt chước.
Khi mà họ ra một cái điều sáng tạo mới.
Thì họ cũng phải đối diện với một vấn đề.
Là dễ bị bắt chước.
Và cái việc này nó cũng gây ra.
Những cái khó khăn nhất định cho họ.
Hana là một start-up trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đang được ươm tạo tại vườn ươm công nghệ phần mềm Quang Trung.
Khởi đi từ ý tưởng xây dựng.
Một ứng dụng nền tảng.
Giúp các doanh nghiệp vận tải hành khách.
Trong đó có các hãng taxi.
Liên kết trực tiếp với khách hàng.
Đến nay, start-up này còn mở rộng ra nhiều lĩnh vực.
Như xây dựng bản đồ thông tin du lịch.
Bản đồ chăm sóc sức khỏe.
Hay bản đồ trong lĩnh vực hậu cần hàng hải.
Hàng không hay đường sắt, v v.
Trên nền tảng đó, start up còn muốn vươn tới.
Một công nghệ nền platform phổ quát.
Để làm chủ và bao hàm mọi hoạt động.
Trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Hana là đang hoàn thiện.
Cái app ứng dụng gọi xe thông minh.
Thì cái app đó.
Trong đó có gọi xe là xe hơi.
Bây giờ trong thời gian chúng tôi.
Dừng lại khoảng 3 tháng.
Để mà hoàn thiện cái app mình hơn.
Và đưa ra những cái kế hoạch kinh doanh.
Kết hợp với các nhà xe để trung chuyển.
Và chúng tôi chuẩn bị đưa.
Những sản phẩm mà người ta đặt hàng online.
Trên mạng đưa tới tận tay của người mua hàng.
Ngay lúc đầu là.
Chúng tôi đã đưa ra yêu cầu.
Là phải thiết kế platform.
Không phải thiết kế là sản phẩm.
Ở mức là sau.
Bây giờ có thể là ứng dụng gọi xe.
Nhưng sau này có thể là.
Áp dụng cho một nền kinh tế chia sẻ bất kỳ.
Thành ra là.
Hana sẽ đi đến một cái.
Cuối cùng đó là sẽ cung cấp.
Platform để cho tất cả nhà.
Sản xuất lớn áp dụng cái platform này.
Ví dụ là bên SGI.
Thủy có thể ứng dụng platform.
Hana vào vấn đề gì?
Khai thác về logistics ở trên đường thủy.
Sau này bên Vietnam Airlines có thể khai thác.
Nền tảng của HANA.
Và ứng dụng xử lý logistics ở trên đường hàng không.
Thì vấn đề vận chuyển đi lại.
Của người dân và vận chuyển hàng hóa.
Tối ưu nhất trên từng tuyến tàu.
Làm sao tối ưu nhất.
Thì platform của Hana đều giải quyết được vấn đề đó.
Gọi xe cũng là một start-up công nghệ.
Đang được ươm tạo.
Gọi xe cũng đang hoàn thiện một ứng dụng.
Nhằm liên kết tất cả các hãng vận tải vận chuyển hành khách.
Và trung chuyển trên toàn quốc với khách hàng.
Với công nghệ nền của gọi xe.
Các hãng vận tải có thể liên kết với nhau.
Và với một bộ phận hậu cần kho bãi.
Nhằm tiết kiệm chi phí.
Mà không cần phải đầu tư một ứng dụng riêng.
Nhỏ lẻ và manh mún rời rạc.
Khách hàng sẽ có nhiều cơ hội lựa chọn.
Biết chắc chắn về thời gian, quãng đường.
Điểm đi điểm tới, v v.
Đó chính là điểm mạnh nhất của mô hình kinh tế.
Chia sẻ số trong lĩnh vực giao thông vận tải.
GoEC là cung cấp.
Một cái nền tảng khoa học công nghệ.
Một cái ứng dụng dành cho những cái đối tác.
Mà các hãng taxi này, các cái doanh nghiệp vận tải này.
Nhất là giúp họ không phải xây dựng.
Một cái ứng dụng riêng.
Chúng tôi sẽ xây dựng một cái nền tảng chung.
Để cho tất cả các doanh nghiệp sử dụng.
Đó, dùng chung một cái nền tảng chung như vậy.
Thì GoX sẽ cung cấp các dịch vụ tương ứng.
Trong hệ sinh thái của OEC.
Để cung cấp cho những đối tác.
Vận dụng cho doanh nghiệp của họ.
Thứ nhất, để tăng năng suất.
Thứ hai, dễ dàng quản lý vận hành.
Thứ ba là giảm được cái chi phí đầu tư về công nghệ.
Và thứ tư là sẽ đủ những cái năng lực.
Vận hành cao hơn.
Để cạnh tranh với các đối tác.
Đối với doanh nghiệp thì.
Chúng ta có thể tận dụng được cái mô hình.
Phát triển kinh tế chia sẻ tối ưu hóa.
Được cái lượng sale của mình.
Tài xế của mình như thị trường.
Và nếu mà thay vì.
Các doanh nghiệp taxi.
Có thể tự xây dựng ứng dụng riêng.
Thì có thể sử dụng một cái đơn vị công nghệ.
Để chỉnh chu, nâng cấp liên tục chỉnh sửa.
Các đơn vị doanh nghiệp.
Hãng taxi không nhất thiết.
Phải đầu tư riêng.
Gây những cái tốn kém chi phí không cần thiết.
Vai trò tích cực thứ nhất.
Sẽ giúp được các cơ quan của nhà nước.
Có thể dễ dàng quản lý.
Những cái tình hình, tình trạng giao thông này.
Thứ hai là chúng tôi có thể.
Cung cấp cho những cái doanh nghiệp.
Những cái nền tảng công nghệ.
Họ sẽ giúp gia tăng được giá trị thặng dư.
Cho doanh nghiệp của họ.
Thứ hai nữa là khách hàng sẽ được hưởng lợi.
Rất là nhiều từ những cái nền tảng công nghệ này.
Họ sẽ biết được giá cả này, biết được quãng đường này.
Họ sẽ an toàn hơn khi di chuyển.
Vân vân. Thì đó là những cái giá trị.
Mà GoShare sẽ mang lại cho cộng đồng.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Phóng sự về những mô hình kinh tế chia sẻ.
Và kinh tế chia sẻ số trong lĩnh vực giao thông.
Vận chuyển hành khách và hàng hóa.
Hẳn cũng mang lại cho quý vị và các bạn.
Đôi điều cảm nhận về sự lớn mạnh.
Của một mô hình kinh tế mới.
Trong thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.0.
Với sự tham gia ngày càng sâu của công nghệ thông tin.
Chúng ta luôn tin tưởng rằng.
Rồi đây trên địa bàn thành phố.
Các start up như thế sẽ làm nên một điều gì đó diệu kỳ.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Số phát sóng kỳ này tới đây tạm ngừng.
Một lần nữa, chúng tôi chân thành cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mời thư từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
Trong lần phát sóng tiếp theo.